Mới đây, hàng chục cây gỗ mun quý hiếm cùng nhiều loại gỗ khác trong những cánh rừng đặc dụng.
Tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình đã bị khai thác trái phép.
Và điều đáng nói ở đây là bất chấp việc những cánh rừng này đã được bảo vệ hết sức nghiêm ngặt.
Thì hành vi khai thác trái phép lại không được ngăn chặn kịp thời, gây bức xúc trong dư luận.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là khu vực rừng bị lâm tặc tàn phá tại tiểu khu 649 và 650 thuộc xã Thượng Trạch.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, nằm ở vùng lõi vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Nhiều cây gỗ mun đường kính khoảng 50 tám mươi cm bị đốn hạ.
Phần lõi của thân cây đã bị lấy đi, còn trơ lại cành, ngọn, gốc và mặt cưa ngổn ngang.
Quanh đó nhiều gốc cây gỗ các loại khác cũng bị triệt hạ.
Khu vực rừng bị khai thác trái phép này chủ yếu nằm dọc theo tuyến đường ra biên giới.
Thủ đoạn của họ cũng rất là tinh vi, họ sử dụng các cái nhóm nhỏ, sử dụng cái máy cưa xăng.
Rồi là làm cái.
Thiết bị để mà giảm thanh, sục ống xả trong nước.
Rồi là bằng cái sự hợp tác giữa các cái đối tượng ở bên xuôi lên cùng với cái một số cái cá nhân.
Ở ngay cái địa bàn của xã Thượng Trạch trong cái vùng lõi của vườn.
Rồi là vận chuyển nhỏ lẻ dần dần ra.
Chúng tôi được họp tổ chức họp liên ngành và đã thống nhất sẽ đi đến khởi tố.
Để vụ án hình sự để điều tra làm rõ các đối tượng để trừng trị nghiêm minh theo pháp luật.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã có 66 cây gỗ bị khai thác trái phép với tổng khối lượng 70 mét khối.
Trong đó có 45 cây gỗ mun thuộc nhóm 2A và 21 cây gỗ còn lại là gỗ táu, trâm, bài lài.
Vụ phá rừng nghiêm trọng này hiện đang được tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo khẩn trương thu thập thông tin.
Củng cố hồ sơ để khởi tố, điều tra làm rõ, đồng thời tổ chức kiểm điểm.
Xem xét, xử lý trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân liên quan.